Gần đây tình trạng đau tăng lên, ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống, sinh hoạt hàng ngày.
Bệnh nhân có nguyện vọng phẫu thuật để thoát khỏi tình trạng đau, mệt mỏi và nâng chất lượng cuộc sống.
Trường hợp thứ hai là nam bệnh nhân 63 tuổi, hẹp lỗ liên hợp, xẹp đĩa đệm cột sống thắt lưng, chèn ép rễ thần kinh.
Qua thăm khám, các bác sĩ chuyên khoa phẫu thuật cột sống của Bệnh viện Việt Đức cho biết.
Nếu không điều trị kịp thời, đầu tiên bệnh nhân có thể chỉ xuất hiện triệu chứng đau.
Tuy nhiên, về lâu dài, có nguy cơ dây thần kinh bị thiếu máu, gây rối loạn tiền cảm giác, tê bì thường xuyên, rối loạn vận động.
Thậm chí bệnh có thể gây liệt vận động do dây thần kinh chi phối.
Vào chiều ngày 29 tháng 2, cả hai bệnh nhân này đã được các chuyên gia phẫu thuật cột sống của Bệnh viện Việt Đức và Singapore.
Phẫu thuật lấy đĩa đệm, ghép xương liên thân đốt đường trách bên ít xâm lấn OLIF giúp giải phóng dây thần kinh.
Kỹ thuật OLIF sử dụng đường trước bên và không gian giải phẫu phía trước cơ thắt lưng chậu để tiếp cận trực tiếp vào khoang đĩa đệm.
Do đó, kỹ thuật này không làm tổn thương cơ thắt lưng chậu, không phải đục bỏ toàn bộ hệ thống xương cột sống phía sau.
Kỹ thuật Olip có rất nhiều ưu điểm như hạn chế mất máu, tỷ lệ tổn thương thần kinh thấp, tỷ lệ liền xương cao, hồi phục nhanh.
Hạn chế sơ dính thần kinh sau mổ mà vẫn đảm bảo hiệu quả giải ép và liền xương.
Bên cạnh đó, với phẫu thuật ít xâm lấn, thời gian phẫu thuật nhanh hơn, giảm thiểu gánh nặng ca phẫu thuật lên người bệnh cao tuổi.
Với nhiều bệnh nền nên sẽ phù hợp hơn và sức khỏe sau mổ của người bệnh cũng tốt hơn nhiều.
Nhờ ưu điểm đó, kỹ thuật hàn xương liên thân đốt cột sống thắt lưng ngày càng phát triển và mở rộng trên thế giới.
Khoa điều trị bệnh da nam giới Bệnh viện Da liễu Trung ương Hà Nội mới đây tiếp nhận một bệnh nhân nam 64 tuổi.
Với chẩn đoán ung thư tế bào gai, vẩy nến, theo dõi nhiễm độc arsen mãn tính.
Bệnh nhân có thói quen sử dụng nước giếng khoan thường xuyên trong sinh hoạt và có dùng thuốc không rõ nguồn gốc.
Bệnh nhân cho biết loại thuốc ông sử dụng nhiều năm là loại thuốc đông y dạng viên đựng ở trong gói ni lông.
Không có nhãn hiệu và được quảng cáo có tác dụng trị hoàn toàn dứt điểm bệnh vẩy nến.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Minh Thu, Phó trưởng khoa điều trị bệnh da nam giới cho biết.
Qua thăm khám, các bác sĩ đánh giá bệnh nhân có dấu hiệu của nhiễm độc arsen mạng tính.
Nguyên nhân có thể xuất phát từ thói quen sử dụng nước giếng khoan và có uống thuốc không rõ nguồn gốc trong nhiều năm của bệnh nhân.
Chia sẻ về việc nhiễm độc arsen, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Hữu Quang, Phó trưởng khoa tạo hình thẩm mỹ và phục hồi chức năng.
Bệnh viện Gia Liễu Trung ương cho biết. Đặc tính của cái nhiễm độc arsen mãn tính là nó tích tụ arsen ở răng, tóc, móng và da, đấy là chủ yếu. Biến chứng là ung thư.
Bào gai nhưng mà thường là thể tại chỗ, có nghĩa là thể ít xâm lấn và ít di căn.
Đấy, hầu như không có khả năng di căn, có thể điều trị khỏi bằng các phương pháp hợp lý.
Vẩy nến là bệnh mãn tính và chưa có phương pháp điều trị khỏi hoàn toàn.
Vì thế không có thuốc nào là trị hoàn toàn dứt điểm bệnh vẩy nến như quảng cáo.
Tuy nhiên, bệnh vẩy nến có thể kiểm soát được.
Mục tiêu của điều trị là kiểm soát tình trạng bệnh và ngăn ngừa, hạn chế tối đa các biến chứng của bệnh.
Nếu gặp bất kỳ triệu chứng như nốt sần ở lòng bàn tay, bàn chân, da thô ráp, thay đổi sắc tố da.
Kèm theo thói quen sử dụng nước giếng khoan, uống thuốc không rõ nguồn gốc nhiều năm.
Người dân cần được gặp bác sĩ chuyên khoa da liễu khám, chẩn đoán và điều trị sớm nhất để tránh tiến triển thành ung thư da.
Một bệnh nhân nam đến từ Chiết Giang, Trung Quốc nhập viện trong tình trạng sốt ho.
Các bác sĩ phát hiện người đàn ông nhiễm cùng lúc hai loại ký sinh trùng nguy hiểm.
Từ thói quen mà nhiều người không ngờ tới.
Sau hàng loạt kiểm tra, ông ca được phát hiện có lượng bạch cầu ái toan cao gấp 40 lần người bình thường.
Bác sĩ Vương Chiết Hoa nghi ngờ ông mắc bệnh liên quan đến nhiễm ký sinh trùng.
Khi được hỏi gần đây có ăn loại thực phẩm lạ nào không, ông ca phủ nhận.
Đến khi nhập viện điều trị, ông ca mới nhớ ra từng ăn hai món đặc sản là cá sống du sen.
Và thịt rắn tươi trong lúc đến Quảng Châu, Trung Quốc công tác vào tháng 11 năm 2021.
Sau đó, bác sĩ Vương Chiết Hoa lập tức cho.
Bệnh nhân làm kiểm tra ký sinh trùng và gửi mẫu bệnh phẩm đến Trung tâm Kiểm soát.
Và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC tỉnh Chiết Giang để xét nghiệm.
Kết quả cho thấy bệnh nhân bị nhiễm hai loại ký sinh trùng là ấu trùng sán nhái và sán lá gan.
Kết quả CT bụng trên cũng phát hiện ông ca bị tổn thương gan, chức năng gan bất thường.
Sau khi điều trị bằng thuốc chuyên dụng, nhiệt độ cơ thể của bệnh nhân trở lại bình thường và được xuất viện.
Tuy nhiên, ông vẫn phải đến bệnh viện tái khám định kỳ theo chỉ định của bác sĩ.
Mọi người cần lưu ý những điều dưới đây khi tiếp xúc với thực phẩm sống. Mua thực phẩm tươi sống đã qua kiểm dịch, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Không mua thực phẩm tươi sống như cá, tôm, cua, ếch không rõ nguồn gốc.
Nước tương, wasabi, rượu trắng không thể tiêu diệt được ký sinh trùng.
Cách tiêu diệt ký sinh trùng hiệu quả nhất là nấu chín, nấu sôi.
Thực phẩm sống và chín phải được để riêng biệt, kể cả trong khâu bảo quản hay cắt thái.
Để tránh lây nhiễm chéo vi khuẩn, ký sinh trùng giữa thực phẩm sống và chín.
Các dụng cụ sống và chín như dao, thớt, bát đĩa nên được sử dụng riêng biệt và không được dùng chung.
Các mặt hàng thực phẩm sống phải được rửa sạch và nấu chín kỹ trước khi sử dụng.
Ngày 29 tháng 2, tin từ Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết.
Sau Tết Nguyên đán 2024 đến nay, bệnh viện đã tiếp nhận và điều trị cho nhiều bệnh nhân bị tai nạn trong quá trình thu hái tiêu.
Tại bệnh viện, chị Phùng Thị Liên, sinh năm 1986, trú tại xã Quảng Phú, huyện Crono, tỉnh Đắk Nông cho biết.
Cách đây khoảng một tuần, thấy vườn tiêu của gia đình chín rộ nên chị bắc thang leo lên hái.
Trong lúc đứng trên thang và với tay hái những chùm tiêu chín thì không may thang bị trượt.
Khiến chị Liên té từ độ cao 5 mét xuống đất.
Thời điểm này, chị ở nhà một mình.
Sau khi gặp tai nạn, chị Liên bị hoa mắt, đau buốt, không cử động lưng được.
Khoảng 15 phút nằm bất động tại chỗ, chị cố gắng dùng chút sức lực yếu ớt của mình.
Bò vào trong nhà để lấy điện thoại, gọi cho người thân hỗ trợ đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên, chị Liên được chẩn đoán gãy hai đốt sống.
Và được chỉ định phẫu thuật để xử lý vết thương và điều trị kịp thời.
Không riêng gì chị Liên, chị Hoàng Thị Nhung sinh năm 1972.
Trú tại thôn 13 xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắc.
Cũng không may bị tai nạn trong lúc trèo thang để hái tiêu.
Hiện, các bệnh nhân nói trên đều đang được theo dõi.
Điều trị tại khoa ngoại thần kinh Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Bác sĩ Huỳnh Như Đồng, trưởng khoa ngoại thần kinh Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết.
Sau ca phẫu thuật, sức khỏe của các bệnh nhân đã dần ổn định, hồi phục tốt.
Các bệnh nhân đỡ đau nhiều, có thể tập đứng, tập đi lại và không có dấu hiệu để lại di chứng.
Bác sĩ khuyến cáo mỗi người dân cần phải mua bảo hiểm y tế cho riêng mình.
Để khi không may bị tai nạn vào bệnh viện điều trị, phẫu thuật sẽ đỡ tốn kém.
Bởi chi phí của mỗi ca phẫu thuật cột sống lên đến mấy chục triệu đồng.
Mặt khác, người dân cần phòng bệnh hơn chữa bệnh.
Khi đi hái tiêu, cần trang bị đầy đủ các dụng cụ bảo hộ lao động.
Để nếu có té ngã thì sẽ không để lại thương tích nặng nề.
Viện Pasteur Tp Hcm thông báo kết quả xét nghiệm mẫu bệnh phẩm của người đàn ông 36 tuổi.
Ngụ tại thành phố Cà Mau, dương tính với virus đậu mùa khỉ.
Ngày 9 tháng 2, Sở Y tế tỉnh Cà Mau ghi nhận đây là ca đậu mùa khỉ đầu tiên trên địa bàn.
Theo đó, bệnh nhân được xác định mắc đậu mùa khỉ tên CVB.
Làm nghề lao động tự do, địa chỉ tại thành phố Cà Mau.
Vào ngày 19 tháng 2, bệnh nhân xuất hiện triệu chứng nên đi khám.
Điều trị tại một phòng khám đa khoa tư nhân, được cho uống thuốc 3 ngày.
Nhưng tình trạng không thuyên giảm.
Bệnh nhân được hướng dẫn đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cà Mau khám.
Tại đây, bác sĩ khoa gia liễu đã thăm khám, hướng dẫn bệnh nhân lên bệnh viện Gia Liễu Cần Thơ.
Sau khi đến khám và điều trị ngoại trú tại Bệnh viện Gia Liễu Cần Thơ.
Được chẩn đoán nghi ngờ mắc bệnh đậu mùa khỉ.
Về dịch tễ, gia đình người bệnh B có 5 người.
Cha mẹ đi nước ngoài mới về khoảng 3 ngày trước.
Và hai người em hiện đang sinh sống ở xã Nguyễn Phích, huyện U Minh.
Chia sẻ bệnh đậu mùa khỉ, thạc sĩ bác sĩ Vũ Quốc Đạt.
giảng viên bộ môn truyền nhiễm, trường Đại học Y Hà Nội cho biết.
Bệnh đậu mùa khỉ là một bệnh truyền nhiễm.
Chúng ta có thể coi đấy là một bệnh truyền nhiễm cấp tính.
Và đó là một bệnh lây truyền từ động vật sang người.
Có nghĩa rằng là virus này đầu tiên là từ động vật.
Và sau đó virus lan sang người.
Và khi lan sang người rồi.
Thì chúng ta trở thành một cái cơ thể có mang virus.
Và chúng ta có thể lây bệnh này cho những người xung quanh.
Bệnh đậu mùa khỉ thì có các cái biểu hiện chủ yếu.
Là các cái biểu hiện của da và niêm mạc.
Tức là bệnh nhân sẽ xuất hiện các cái nốt phỏng.
Các cái nốt phỏng này có kích thước tương đối khác nhau.
Nhưng mà có thể từ.
Các cái nốt phỏng đó.
Nó có thể diễn biến theo thời gian.
Làm cho các cái tổn thương ban đầu có thể là những cái rát sẩn.
Rát đỏ, nhỏ.
Nhưng sau đó tạo thành các cái nốt phỏng.
Nốt phỏng này về sau có thể vỡ ra.
Và tạo thành những cái mảng thâm nhiễm.
Cũng như tạo thành một cái nền tương đối là cứng ở trên da.
Và với đậu mùa khỉ.
Nếu mà chúng ta không chăm sóc tốt.
Thì những cái tổn thương đó có thể để lại sẹo.
Và cái nguy cơ bội nhiễm.
Đậu mùa khỉ không dễ lây lan ra cộng đồng.
Có thể tự khỏi trong vòng từ 2 đến 4 tuần.
Trừ một số trường hợp bị suy giảm miễn dịch.
Phụ nữ có thai, trẻ em.
Người bệnh đậu mùa khỉ hoặc nghi ngờ mắc.
Cần được bác sĩ khám, đánh giá tình trạng lâm sàng.
Để có chỉ định điều trị phù hợp.
Tại tọa đàm khoa học tăng cường quản lý bệnh hiếm.
tại việt nam ngày hai mươi chín tháng hai
Bộ Y tế cho biết trên thế giới có khoảng 6.000 căn bệnh hiếm.
Gây ảnh hưởng tới 300 triệu người.
Tại Việt Nam, hiện có khoảng 100 căn bệnh hiếm.
Và 6 triệu người đang mắc bệnh hiếm.
Trong đó có tới 58% bệnh hiếm xuất hiện ở trẻ em.
Trẻ mắc bệnh hiếm tử vong trước 5 tuổi.
Tiếp cận với liệu pháp điều trị bệnh hiếm còn chậm.
Và gặp nhiều thách thức.
Một số ít bệnh hiếm dù có thuốc điều trị tiên tiến trên thế giới.
Giúp điều trị được nguyên nhân cốt lõi gây bệnh là do di truyền.
Nhưng hiện chưa được phê duyệt sử dụng tại Việt Nam.
Hoặc đã có thuốc nhưng người bệnh vẫn khó tiếp cận.
Do chưa được hỗ trợ chi trả bảo hiểm.
Nhấn mạnh bệnh hiếm là thách thức đối với y học.
Không chỉ tại Việt Nam mà còn trên toàn cầu.
Giáo sư tiến sĩ Trần Văn Thuấn, Thứ trưởng Bộ Y tế cho hay.
Cải thiện quản lý và điều trị bệnh hiếm là mục tiêu quan trọng.
Nhằm đảm bảo công bằng trong chăm sóc sức khỏe toàn dân.
Việt Nam đã tham gia vào tuyên bố chung.
Tại hội nghị cấp cao APEC lần thứ 7 về sức khỏe và kinh tế.
Qua đó thành lập nhóm sáng kiến APEC về bệnh hiếm.
Nhằm hỗ trợ giải quyết các thách thức.
Rào cản về chẩn đoán và điều trị bệnh hiếm.
Tại tọa đàm, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã ký biên bản.
Ghi nhớ hợp tác với 4 công ty dược phẩm đa quốc gia.
Nhằm cải thiện chất lượng chẩn đoán, điều trị và quản lý bệnh hiếm tại Việt Nam.
Trong khuôn khổ hợp tác, các bên sẽ phối hợp rà soát.
Và cập nhật hướng dẫn điều trị tiêu chuẩn của Bộ Y tế.
Xây dựng mô hình đánh giá bệnh và gánh nặng kinh tế xã hội.
Xây dựng chính sách quản lý thuốc hiếm, cải thiện quản lý và tiếp cận liệu pháp điều trị.
Tổ chức sàng lọc, nâng cao nhận thức về bệnh hiếm.
Cục Quản lý Dược thông báo thu hồi toàn quốc dung dịch nhỏ mũi Xylometazoline 0,05%.
Công ty cổ phần dược Nadafa sản xuất do mẫu thuốc không đạt tiêu chuẩn chất lượng.
Lô thuốc có giấy đăng ký lưu hành VD 1868213, số lô.
030523, ngày sản xuất 19 tháng 5 năm 2023, hạn dùng 19 tháng 5 năm 2025.
Do công ty cổ phần dược Danapha sản xuất.
Mẫu thuốc do Trung tâm Kiểm nghiệm thuốc, Mỹ phẩm, Thực phẩm tỉnh Hải Dương.
Lấy tại kho bán buôn của công ty cổ phần dược vật tư y tế Hải Dương.
Tại địa chỉ số 267C Điện Biên Phủ, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Tổng số vi sinh vật hiếu khí được xác định là vi phạm mức độ 2.
Cục Quản lý Dược đề nghị công ty cổ phần dược phẩm Danapha phối hợp với nhà phân phối thuốc.
Trong thời hạn 2 ngày, gửi thông báo thu hồi tới các cơ sở bán buôn, bán lẻ.
Và tiến hành thu hồi toàn bộ lô thuốc không đạt tiêu chuẩn chất lượng.
Gửi báo cáo thu hồi về Cục Quản lý Dược.
Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương, y tế các ngành thông báo cho cơ sở kinh doanh.
Sử dụng thuốc, thu hồi lô thuốc không đạt chất lượng, công bố thông tin về quy định thu hồi thuốc.
Trên trang thông tin điện tử của sở, kiểm tra và giám sát các đơn vị thực hiện thông báo này.
Ngoài ra, xử lý những đơn vị vi phạm theo quy định hiện hành, báo cáo về Cục Quản lý Dược.
Và các cơ quan chức năng có liên quan.
Sở Y tế tỉnh Hải Dương kiểm tra và giám sát công ty cổ phần dược phẩm Danapha.
Thực hiện việc thu hồi và xử lý thuốc bị thu hồi theo quy định. Thông tin vừa rồi.